Tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức hội nghị cung cấp thông tin báo chí về công tác.
Nhân quyền và thông tin đối ngoại nhằm đánh giá tình hình và kết quả hoạt động phòng chống mua.
Bán người từ đầu năm 2019 đến nay của các bộ ban ngành và địa phương, nhận định về những khó khăn.
Tồn tại và định hướng công tác tuyên truyền. 6 tháng đầu năm 2019, toàn quốc xảy ra 89 vụ.
Mua bán người so với cùng kỳ năm ngoái giảm 10% số vụ. Mặc dù số vụ có giảm, song tình hình mua.
Bán người diễn biến phức tạp với thủ đoạn tinh vi, tội phạm lợi dụng dịp trước sau Tết Nguyên đán.
Để tổ chức xuất cảnh trái phép, di cư giả danh cán bộ công an, biên phòng, sau đó lừa bán qua biên.
Giới, cá biệt có tình trạng mua bán nội tạng người xuyên quốc gia. Các lực lượng chức năng đã tổ.
Chức đấu tranh triệt phá nhiều chuyên án lớn, song tình hình vẫn diễn biến phức tạp. Thời gian tới.
Bộ Công an cũng như các bộ ngành liên quan sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao ý thức cảnh giác cũng như thông tin rộng rãi về những thủ đoạn tinh vi của tội phạm.
Để người dân được biết, đẩy nhanh tiến độ xét xử nghiêm minh các vụ án mua bán người để làm gương.
Hướng tới thực hiện có hiệu quả chính sách pháp luật của nhà nước.